Hội nghị lần 2 rà soát lại toàn bộ công tác chuẩn bị cho kỳ thi Kỹ năng nghề quốc gia lần thứ 11 năm 2020.
Vừa được tổ chức tại trường Cao đẳng Nghề Công nghiệp Hà Nội.
Qua những lần đường tổ chức trước đây, các kỳ thi kỹ năng nghề quốc gia đã cho thấy.
Trình độ kỹ năng nghề của lao động Việt Nam ngày một tiến bộ, dần tiếp cận với trình độ của khu vực và thế giới.
Kỳ thi kỹ năng nghề quốc gia 2020 được thực hiện theo tinh thần đổi mới chỉ thị 24 của Thủ tướng Chính phủ.
Về nâng cao kỹ năng nghề Việt Nam.
Công tác tổ chức, rà soát, kiện toàn nhân sự đã được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo rốt ráo, kỹ lưỡng.
Tại hội nghị lần hai, đại diện các hội đồng thi, các trưởng tiểu ban giám khảo đã đưa ra một số ý kiến đề xuất.
Liên quan đến thống nhất về cách chấm thi, rà soát lại công tác chuẩn bị thiết bị thi.
Thống nhất về sửa đổi đề thi theo từng nghề.
Lãnh đạo ban tổ chức cũng đã đi khảo sát trường thi cho một số môn thi như điện lạnh, ô tô.
Tại Cụm Hội đồng thi quốc gia số 5.
Khai mạc cuộc thi vào ngày 4 tháng 10, 3 ngày thi chính thức từ ngày 5 đến hết ngày 7 tháng 10.
Trong 34 nghề tham gia thi, có 9 nghề thi trước do đặc điểm thiết bị và số lượng học sinh đăng ký thi đông.
Ngày hôm nay, hai ngày thi đầu tiên thuộc nhóm 9 ngày thi sớm là tiện CNC và phay CNC bắt đầu ngày thi thứ nhất.